đáp ứng được điều kiện tốt hơn cho việc nuôi con điều kiện về thời gian tinh thần vật chất
và nếu như bạn có bằng chứng về việc là vợ của bạn ngoại tình thì tòa án có thể xem xét
đó là một trong những căn cứ để đưa ra quyết định về việc vợ của bạn có đủ điều kiện

và từ đó thì dựa trên những yếu tố để đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho con
Thì tòa án sẽ quyết định giao con cho một bên trực tiếp nuôi căn cứ vào quyền lợi về mọi mặt của con. Nếu như con từ đủ 7 tuổi trở lên thì phải xem xét nguyện vọng của con. Thứ ba là đối với con dưới 36 tháng tuổi thì được giao cho mẹ trực tiếp nuôi, trừ trường hợp là người.
khán giả hoàng thị thanh ở thanh hóa hỏi

con sinh ra sau khi ly hôn có phải là con chung của vợ chồng hay không
Liên quan đến câu hỏi của bạn thì tôi sẽ giải đáp cho bạn như sau.
Thứ nhất là căn cứ theo quy định tại điều 88 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014.
Thì việc xác định cha mẹ được quy định cụ thể như sau.
Thế là con sinh ra trong thời kỳ hôn nhân hoặc do người vợ có thai trong thời kỳ hôn nhân.
Thì sẽ là con chung của vợ chồng.
Con được sinh ra trong thời hạn 300 ngày kể từ thời điểm chấm dứt hôn nhân.
Thì được coi là con do người vợ có thai trong thời kỳ hôn nhân.
Con sinh ra trước ngày đăng ký kết hôn và được cha mẹ thừa nhận là con chung của vợ chồng.
Trong trường hợp cha mẹ không thừa nhận con thì phải có bằng chứng và phải được tòa án xác nhận.
Căn cứ theo quy định mà chúng tôi đã trích dẫn ở trên.
Thì con được sinh ra trong thời hạn 300 ngày kể từ thời điểm chấm dứt hôn nhân.
Được coi là con do người vợ có thai trong thời kỳ hôn nhân.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
ngành vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của truyền hình nhân dân tuần này